Thưa quý vị, mới đây, trao đổi với báo chí, một nguồn tin cho biết thi thể người phụ nữ nhiễm COVID-19.
Đang điều trị ở bệnh viện Giã chiến huyện Kiến Sương, Thái Bình đã được tìm thấy dưới con sông gần bệnh viện.
Ông Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Minh, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình xác nhận.
Thi thể của chị VTK sinh năm 1992 ở thôn Đông Thành, xã Bình Minh, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Được tìm thấy vào trưa 20 tháng 2 trên sông Cầu Ngái, ngay cạnh bệnh viện dã chiến đặt tại Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên huyện Kiến Sương.
Chị Ca là bệnh nhân mắc covid mười chín đang được thu dung cách ly tại bệnh viện giã chiến huyện Kiến Sương.
Cũng theo ông Hùng, nạn nhân là công nhân đang làm việc tại công ty da giày Long Hành, Thiên Hạ, thuộc cụm công nghiệp Phú Quý, huyện Kiến Sương.
Trước đó, nạn nhân tự test nhanh tại nhà, phát hiện dương tính với COVID-19, sau đó được theo dõi tại trạm y tế xã Bình Minh.
Nhưng do có triệu chứng nên địa phương khuyến cáo không cách ly tại nhà mà đến thực hiện cách ly điều trị từ ngày 18 tháng 2 tại bệnh viện giã chiến huyện Kiến Sương.
Vào sáng 20 tháng 2, cán bộ, bác sĩ bệnh viện giã chiến huyện Kiến Sương không thấy bệnh nhân K nên đã báo lên cơ quan chức năng tìm kiếm.
Đến khoảng 12 giờ thì thi thể bệnh nhân được tìm thấy ở sông Cầu Ngái, gần bệnh viện Giã Chiến.
Qua xác minh ban đầu được biết, nạn nhân đã trèo qua tường bảo vệ phía sau bệnh viện giã chiến để ra ngoài.
Trước đó, nạn nhân đã nhắn tin cho chồng và em gái với nội dung hoang mang, lo lắng trước việc mắc COVID-19 đã gây ảnh hưởng đến sức khỏe của các thành viên trong gia đình.
Được biết, chị Ca phát hiện bị nhiễm COVID-19 từ ngày 15 tháng 2 đến ngày 18 tháng 2 thì được chuyển lên bệnh viện giã chiến điều trị.
Có thể trong thời gian nhiễm bệnh, nạn nhân có biểu hiện sang chấn tâm lý, dẫn đến những suy nghĩ và hành động thiếu tỉnh táo.
Và tìm đến cái chết.
Cũng theo biên bản khám nghiệm tử thi, nạn nhân tử vong không có tác động ngoại lực từ bên ngoài trên cơ thể.
Hiện vụ việc tiếp tục được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.